Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1545 tăng cường quản lý và kiểm soát phương tiện bay không người lái.
Nhằm bảo đảm tuyệt đối về an toàn hàng không.
Công điện đưa ra xuất phát từ sự cố chuyến bay của hãng hàng không Vietjet.
Bị móc mũi che radar thời tiết khi đang thực hiện chặng bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Phú Quốc.
Cụ thể, Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với các cơ quan, đơn vị liên quan.
Khẩn trương nghiên cứu, xác minh để làm rõ nguyên nhân của sự cố trên.
báo cáo thủ tướng chính phủ trong tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các doanh nghiệp ngành hàng không, đặc biệt là các cảng hàng không.
Và Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam có các giải pháp, phương án quản lý vùng trời.
Khu vực lân cận cảng hàng không, sân bay phòng ngừa.
Ứng phó với các phương tiện bay không người lái uy hiếp an ninh, an toàn hàng không.
Bộ Công Thương chỉ đạo các cơ quan quản lý thị trường.
Siết chặt kiểm soát việc mua bán trái phép các thiết bị.
Bộ phận thiết bị phương tiện bay không người lái trên thị trường. Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng làm tốt công tác tuyên truyền để nâng cao sự hiểu biết của nhân dân.
Về rủi ro phương tiện bay không người lái.
Đồng thời quản lý chặt chẽ hoạt động của các phương tiện bay không người lái tại địa phương mình.
Kịp thời phát hiện và chấm dứt ngay các hoạt động của phương tiện bay không người lái.
Ở các khu vực lân cận của cảng hàng không, sân bay.